Trong việc khai báo y tế điện tử bằng các phần mềm riêng lẻ hoặc khai báo giấy.
Thì hiện nay 100% cơ sở y tế trên địa bàn sẽ khai báo y tế điện tử.
Theo phần mềm thống nhất của Sở Y tế Tp hcm.
Điều này giúp cho việc sàng lọc bệnh được thuận lợi hơn.
Và đặc biệt là thuận lợi hơn cho người bệnh khi có thể khai tại nhà.
Ghi nhận tại bệnh viện quận 2 tp hcm mỗi buổi sáng.
Bệnh viện đã tiếp nhận hàng trăm lượt người dân đến khám.
Đưa người thân đi khám tại bệnh viện.
Nếu như trước đây việc khai báo y tế gây ủng tắc trước cổng bệnh viện.
Khó khăn trong công tác sàng lọc bệnh.
Thì hiện nay phần mềm khai báo y tế thống nhất toàn hệ thống bệnh viện.
Do Sở Y tế triển khai đã giúp các bệnh viện có công cụ quản lý thông tin khai báo y tế hiệu quả hơn.
Góp phần giảm thiểu thấp nhất nguy cơ lây nhiễm mầm bệnh trong bệnh viện.
Y tế điện tử do Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh triển khai đó.
Thì chúng tôi thấy rằng là rất là thuận lợi. Em vào cũng 2,5.
Hiện nay thì được biết là 100% các cơ sở y tế trên toàn thành phố Hồ Chí Minh.
Trong đó có thành phố Thủ Đức.
Đã triển khai cái khai báo y tế điện tử.
Nó giúp cho cái người dân, đặc biệt là người trẻ.
Và nhân viên y tế tiếp cận và thực hiện các thủ tục nó rất là nhanh.
Giúp cho cái ngành y tế thành phố có thể.
Nếu như trong trường hợp mà có bệnh thì sẽ giúp cho việc truy vết rất là tốt.
Khi thực hiện khai báo y tế điện tử.
Người bệnh và khách đến bệnh viện sẽ sử dụng điện thoại di động.
Quét mã QR code để khai báo y tế thay thế khai báo thủ công.
Trường hợp không có điện thoại di động.
Bệnh viện sẽ hỗ trợ phương tiện máy tính để khai báo tại chỗ.
Hệ thống này sẽ cảnh báo người có nguy cơ cho nhân viên phụ trách biết.
Để hướng dẫn phân luồng người bệnh đến khu vực khám sàng lọc.
Toàn bộ dữ liệu khai báo y tế của mỗi bệnh viện sẽ chuyển tải.
Về Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm, Sở Y tế để giám sát liên tục.
Theo đánh giá của các bệnh viện, việc khai báo y tế điện tử.
Vừa tạo thêm tiện ích cho người dân, vừa giúp các bệnh viện.
Có công cụ quản lý thông tin khai báo y tế hiệu quả hơn.
Đây là một hoạt động giúp phân luồng sàng lọc người bệnh.
Khi đến khám bệnh tại các bệnh viện, đặc biệt là trong tình hình.
Dịch bệnh Covid 19 đang diễn biến phức tạp.
Dù là trong khoảng thời gian đầu thì cũng có một số những cái vấn đề.
Do cái lượng dữ liệu của tất cả các bệnh nhân đến tại bệnh viện, tại tất cả các bệnh viện.
Trong thành phố Hồ Chí Minh khá là nhiều, nhưng mà phần mềm này cũng đã được giải quyết.
Đó là về sau thì cái tình trạng với những người già lớn tuổi.
Hoặc cần phải hỗ trợ thì chúng tôi có đó là cái phần số điện thoại.
Có thể thay thế bằng cái số chứng minh nhân dân.
Để như vậy chúng ta có thể dễ dàng và quản lý hơn.
cho nên những người nào mà không có số điện thoại
Thì chúng ta vẫn có thể nhập vào đó là số chứng minh nhân dân.
Tính đến ngày 5 tháng 3 đã có 130 bệnh viện công lập và tư nhân.
Đã triển khai khai báo y tế điện tử bằng phần mềm thống nhất của sở.
Với hơn 2,3 triệu lượt.
Trong đó có hơn 42 lượt có triệu chứng viêm hô hấp cấp.
Và gần 2.900 lượt khai báo có liên quan yếu tố dịch tễ, chiếm 0,12.
Theo kế hoạch, Sở Y tế sẽ triển khai khai báo y tế điện tử.
Đến tất cả phòng khám, trạm y tế tại thành phố.
Dự kiến đến ngày 15 tháng 3 sẽ triển khai đến tất cả phòng khám đa khoa.
Và trạm y tế.
Thưa quý vị, từ sự việc 11 giảng viên tại khoa Hàn Quốc học.
Trường Đại học Khoa học Xã hội và Nhân văn nghỉ việc.
Đại học Quốc gia Tp Hcm đã lập tổ xác minh.
Và bắt đầu tiến hành xác minh lại toàn bộ sự việc.
Sau khi nhận được văn bản từ Thanh tra Chính phủ.
Mặc dù sự việc kéo dài nhiều tháng qua nhưng các giảng viên chưa có thông tin phản ánh nào.
Lên Đại học Quốc gia Tp hcm một cách chính thức.
Đại học Quốc gia Tp hcm nắm được sự việc chủ yếu.
Thông qua báo chí đăng tải và báo cáo của nhà trường gửi lên.
Trước đó, nhóm giảng viên này đã gửi hồ sơ phản ánh lên thanh tra chính phủ.
Và được thanh tra chính phủ chuyển đơn về nhà trường.
Để trường xem xét trả lời và giải quyết theo đúng quy định của pháp luật.
Tuy nhiên có thể chưa đồng tình với kết quả giải quyết của nhà trường.
Vừa qua, nhóm giảng viên đã tiếp tục gửi kiến nghị phản ánh lần hai ra thanh tra chính phủ.
Và lần hai này, Thanh tra Chính phủ đã chuyển đơn về Đại học Quốc gia Tp hcm.
Do đó hiện nay Đại học Quốc gia Tp hcm đang thụ lý đơn và giải quyết.
Kết quả việc xác minh sẽ báo cáo về thanh tra chính phủ.
Thưa quý vị, hôm nay ngày 5 tháng 3 là thời hạn cuối các trường tiểu học.
Và trung học cơ sở trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh báo cáo kết quả đề xuất danh mục sách giáo khoa.
Thực hiện chương trình giáo dục phổ thông 2018 ở lớp 2 và lớp 6.
Đây chính là cơ sở quan trọng để Hội đồng lựa chọn sách giáo khoa cấp thành phố.
quyết định danh mục sách giáo khoa bắt đầu thực hiện từ năm học hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi một
Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm cho biết đề xuất lựa chọn sách giáo khoa của các trường.
Là kênh tham khảo quan trọng nhưng không phải duy nhất trong việc quyết định.
danh mục sách giáo khoa sử dụng trong tất cả đơn vị trường học từ năm học hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi hai
Theo đó, việc chọn sách phải đáp ứng các tiêu chí phù hợp đặc điểm kinh tế xã hội.
Của tp hcm điều kiện tổ chức dạy và học tại các trường phổ thông.
Phương pháp giảng dạy của thầy cô giáo theo định hướng phát triển năng lực.
Phẩm chất, rèn kỹ năng thực hành xã hội cho học sinh.
Hiện nay đối với lớp 2, tp hcm có 9 hội đồng chọn sách giáo khoa ở 8 môn học.
Và một hoạt động trải nghiệm.
Riêng lớp 6 có 11 hội đồng chọn sách ở 10 môn học và một hoạt động trải nghiệm.
Sau khi các phòng giáo dục đào tạo quận quyện báo cáo kết quả chọn sách.
Về Sở Giáo dục Đào tạo, các hội đồng sẽ bắt đầu làm việc.
Dự kiến cuối tháng 3 năm 2021, danh mục sách giáo khoa thực hiện chương trình giáo dục phổ thông.
Đối với lớp 2 và lớp 6 sẽ được công bố.
Trước tình trạng xe quá tải đang có dấu hiệu gia tăng.
Để tăng cường công tác kiểm soát tải trọng phương tiện đường bộ.
Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm sẽ lắp đặt thêm hai trạm cân.
Theo đó, Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng tp hcm đã báo cáo danh sách thông tin.
Phù hiệu các phương tiện có dấu hiệu vi phạm chở hàng quá tải trọng.
Lên Sở Giao thông Vận tải thành phố.
Do đó, Sở Giao thông Vận tải đã tổ chức chấn chỉnh và có biện pháp khắc phục.
Đối với các trường hợp có dấu hiệu vi phạm quá tải trọng.
Đồng thời tiến hành lắp đặt thêm trạm cân số 5 trên cầu dòng ông Tố 2.
Quốc lộ 1, quận Bình Tân.
Ngoài ra, Sở Giao thông Vận tải tăng cường tuyên truyền.
Phổ biến đến từng đội ngũ lái xe và chủ xe.
Chấp hành nghiêm các quy định về quản lý hoạt động vận tải đường bộ.
Đặc biệt là kinh doanh vận tải hàng hóa.